Để phòng ngừa tai biến sản khoa nguy hiểm, các bác sĩ khuyến cáo thai phụ cần duy trì lối sống tích cực.
Tránh căng thẳng trong suốt quá trình mang thai.
Đồng thời, thăm khám thai kỳ đều đặn theo hướng dẫn của bác sĩ để được theo dõi, phát hiện sớm các yếu tố nguy cơ và có hướng can thiệp kịp thời, hiệu quả.
Cần liên hệ ngay với các bác sĩ khi có những triệu chứng bất thường để được can thiệp kịp thời, đảm bảo tính mạng của mẹ và con.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Xuân Lộc, Đồng Nai cho biết.
Đơn vị này vừa phẫu thuật bóc tách khối u nang bì buồng trứng có chứa các thành phần của thời kỳ phôi thai còn sót lại.
Như lông, tóc, móng tay, răng, xương cho một nữ bệnh nhân 33 tuổi.
Các bác sĩ cho biết, trước đó vào ngày 4 tháng 3, chị K nhập viện trong tình trạng đau bụng vùng hạ vị bên phải.
Qua kiểm tra, kết quả siêu âm, chụp CT, các bác sĩ phát hiện bệnh nhân K có khối u năng bì buồng trứng phải.
Các bác sĩ đã chỉ định phẫu thuật nội soi bóc tách khối u.
Quá trình phẫu thuật, các bác sĩ đã bóc tách ra một khối u kích thước khoảng 4 x 5 cm.
Điều đáng nói, bên trong khối u có chứa các thành phần của thời kỳ phôi thai còn sót lại như lông, tóc, móng tay, răng, xương.
Chia sẻ về u nang bì buồng trứng, thạc sĩ bác sĩ Võ Hoài Duy, chuyên khoa sản phụ khoa, Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh cho biết. Ở trong buồng trứng của chúng ta có rất là nhiều loại tế bào, thì ở trong đó có một loại tế bào gọi là tế bào mầm. Thì khi tế bào này bị đột biến và phát triển bất thường về số lượng sẽ dẫn đến hình thành u gọi là u bì buồng trứng. Và trong cái thành phần của cái u bì buồng trứng này nó cũng rất là khác nhau, cá thể tùy theo chị em phụ nữ và tùy theo cái loại tế bào mầm này nó biệt hóa theo hướng lá phôi nào trong ba cái lá phôi nó sẽ có những thành phần khác nhau. Và thường nhất á, là sẽ gặp một cái u mà trong đó nó chứa mỡ, chứa tóc, có thể là chứa các

Như là cái u này nó nhỏ thì hoàn toàn là sẽ không có triệu chứng gì cả.
Chỉ khi nào mà chúng ta đi khám sức khỏe định kỳ và được siêu âm phụ khoa thì phát hiện ra có u ở buồng trứng.
Riêng đối với những trường hợp mà u nó lớn hơn thì chúng ta có thể cảm giác là đau trằn trằn nhẹ nhẹ ở cái vùng bụng dưới của mình. Đó.
U nang bì buồng trứng là một bệnh lý phát triển âm thầm, ít biểu hiện ra bên ngoài nên rất khó phát hiện.
Do đó, để đảm bảo sức khỏe, chị em phụ nữ cần chủ động khám bệnh định kỳ, đi khám ngay khi nhận thấy những dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Thông tin từ Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời gian trước và sau Tết, bệnh viện đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp tai biến do thẩm mỹ.
Gần đây là một nữ bệnh nhân tới từ miền Tây, mụn mọc như gai mít trên mặt vì làm đẹp ở cơ sở không đảm bảo.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Duy Quân, khoa thẩm mỹ da, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm cho biết.
Thời gian trước và sau Tết, bệnh viện đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp tai biến do thẩm mỹ.
Trung bình mỗi tháng bệnh viện tiếp nhận khoảng từ 90 đến 150 trường hợp đến để điều trị biến chứng do tự ý sử dụng peel da không rõ nguồn gốc tại nhà.
Mới đây nhất là một bệnh nhân tự mua sản phẩm peel da được quảng cáo trên mạng xã hội để tự peel.
Sau đó da bệnh nhân rơi vào tình trạng sưng tấy, đỏ và rát như bỏng, kèm bong tróc, lộ mao mạch, mụn mủ bắt đầu bùng lên.
Nên chị quyết định đến bệnh viện để thăm khám thì nhận được kết quả da bị tổn thương do sử dụng sản phẩm không phù hợp.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến da. Với tình trạng này, bệnh nhân cần điều trị từ 6 tháng đến 1 năm để phục hồi.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa da liễu Bệnh viện Bạch Mai, peel da là phương pháp lột da hay tái tạo da bằng hóa chất.
Việc peel da có nhiều thành phần và nồng độ khác nhau liên quan đến chuyên môn.
Nếu peel da không đúng chỉ định với tình trạng da sẽ gây ra những biến chứng nghiêm trọng cho làn da.
Để hiểu rõ hơn, mời quý vị lắng nghe tư vấn từ bác sĩ.
Đầu tiên là chúng ta sử dụng sai hoạt chất peel, thứ hai là chúng ta sử dụng sai nồng độ peel, và thứ ba nữa là cái kỹ thuật peel nó không đúng.
Ví dụ như khi peel thì chúng ta peel da, khi chúng ta bôi một lớp mà thuốc hoặc là hóa chất ở trên da thì chúng ta cần phải bảo vệ da ở những vùng như là vùng da quanh mắt.
Ra quanh mũi hoặc là dùng ra quanh môi. Bởi vì nếu như mà hóa chất peel nó vào những vùng đấy thì nó sẽ dễ là làm bỏng.
Tùy vào từng mức độ, tùy vào từng tình trạng mà chúng ta sẽ có biện pháp điều trị. Thì.
Tuy nhiên sẽ có những trường hợp mà đôi khi khi mà chúng ta sử dụng cái hoạt chất peel nó quá mạnh, nó quá sâu và cái kỹ thuật peel sai.
Thì đôi khi nó để lại cái di chứng suốt đời cho khách hàng, chứ không phải là chỉ chúng ta điều trị một đợt sau đấy là có thể phục hồi.
Các bác sĩ khuyến cáo, người dân tuyệt đối không nhẹ dạ, tham rẻ tin vào những quảng cáo sản phẩm, dịch vụ làm đẹp không uy tín, chất lượng.
Người dân nên tìm hiểu kỹ các sản phẩm, dịch vụ, cơ sở uy tín có chuyên môn để thực hiện.
Một nữ bệnh nhân 45.
Tuổi đã rơi vào hôn mê, toàn thân tím tái, tiên lượng nặng sau cuộc phẫu thuật viêm ruột thừa. Hiện, nguyên nhân vẫn đang được xem xét đánh giá.
Bệnh nhân là chị N, 45 tuổi, ngụ tại xã Xuân Phúc, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, được đưa xuống trạm y tế xã Xuân Phúc chữa trị trong tình trạng đau bụng.
Sau khi thăm khám, chị N được chẩn đoán viêm ruột thừa, phải chuyển lên Bệnh viện Đa khoa huyện Như Thanh lúc 1 giờ sáng ngày 1 tháng 3.
Theo lời kể của bà Đinh Thị Ti, 72 tuổi, mẹ chị N, tại Bệnh viện Đa khoa huyện Như Thanh, sau khoảng 4 tiếng vào phòng mổ ruột thừa, chị N được đưa ra ngoài trong tình trạng nguy kịch, toàn thân tím ngắt.
Ngay sau đó, các y bác sĩ đã chuyển chị N lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để cấp cứu.
Hiện tại đã nhiều ngày trôi qua, chị N vẫn bất tỉnh nhân sự, chướng bụng, tiên lượng xấu.
Gia đình rất lo lắng cho sức khỏe của chị N và mong muốn cơ quan chức năng sớm làm rõ quy trình chẩn đoán, khám bệnh, phẫu thuật, loại thuốc sử dụng có đảm bảo tiêu chuẩn hay không.
Liên quan tới vụ việc, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Như Thanh Đoàn Mạnh Huân cho biết, bệnh nhân Bùi Thị N nhập viện ngày 1 tháng 3, khoảng 7 giờ cùng ngày được hội chẩn, mổ nội soi ruột thừa.
Sau khi cắt ruột thừa, bệnh nhân bị sốc phản vệ. Ngay lập tức, chúng tôi đã điện lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa thông tin tình hình ca bệnh và đưa bệnh nhân đi cấp cứu.
Tiền sử bệnh nhân N không bị dị ứng, toàn bộ ca mổ được thực hiện đúng quy trình.
Hiện chúng tôi đang làm báo cáo giải trình về vụ việc để gửi tới Sở Y tế Thanh Hóa.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa ngày 7 tháng 3, ngay khi tiếp nhận bệnh nhân từ tuyến huyện, bệnh viện đã khẩn trương cứu chữa cho người bệnh.
Hiện bệnh nhân N đang được điều trị tại khoa cấp cứu. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, Báo Sức khỏe và Đời sống xin gửi đến toàn thể chị em phụ nữ lời chúc sức khỏe, may mắn, chúc cho một nửa thế giới.